Tận dụng các động cơ xe máy hỏng, anh Phạm Đức Tân, 31 tuổi, người dân tộc Thổ, ở khối Lê Lợi, phường Quang Tiến, thị xã Thái Hòa, tỉnh Nghệ An, đã tự mình chế tạo thành công máy bốc mía.
Chiếc máy này có thể thay thế cho 2 đến 4 công nhân, vừa tiết kiệm sức lao động lại vừa tiết kiệm thời gian và giúp tăng năng suất.
Không học qua bất kỳ trường lớp cơ khí nào, nhưng với bản tính cần cù chịu khó tìm tòi học hỏi, anh Phạm Đức Tân, người dân tộc Thổ ở khối Lê Lợi, phường Quang Tiến, thị xã Thái Hòa đã tận dụng một số động cơ của xe máy mà người ta bỏ đi để chế tạo ra máy tời mía.

Thời gian bốc cũng thu ngắn khoảng 3 giờ. Đặc biệt, máy tời có thể nâng cao lên đến trên 5 mét, thuận tiện cho việc vận chuyển mía lên xe. Sáng chế ra cái máy này là nói chung là làm cái sức khỏe.
Ngoài việc sáng chế thành công máy tời mía, anh Tân cũng đã từng chế tạo thành công chiếc xe đạp điện. Hiện anh đang tiếp tục tìm tòi để cho ra đời máy cuốc cỏ, máy dập đất. Tất cả những ý tưởng của anh đều xuất phát từ suy nghĩ rất đơn giản là hỗ trợ cho sức người, tăng năng suất lao động.